Công an tỉnh Ninh Bình ngày hôm nay cho biết đã tiến hành khởi tố bị can đối với Phạm Văn Dũng.
trú tại thành phố Ninh Bình về tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Như tin đã đưa, Dũng và nạn nhân có quan hệ tình cảm và thuê nhà trọ sống cùng nhau.
Ngày 23 tháng 3, hai người xảy ra mâu thuẫn, Dũng đã bóp cổ nạn nhân đến chết.
Đến sáng ngày 24 tháng 3, đối tượng đổ xăng vào thi thể của nạn nhân để đốt nhưng thấy mùi nên đã dập lửa.
Trưa hôm sau, hung thủ phân xác nạn nhân bỏ vào hai thùng nhựa rồi giấu trong tủ ở tầng 2.
Vụ việc được phát hiện sau khi bố của Dũng trình báo với cơ quan công an.